Quốc lộ 61C đoạn qua địa bàn tỉnh Hậu Giang có chiều dài hơn 37 km.
Ngoài chuyện thường xuyên hư hỏng thì thời gian gần đây tình hình tai nạn giao thông trên đoạn quốc lộ này có dấu hiệu gia tăng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những gì còn lại của hiện trường vụ tai nạn giao thông xảy ra trên quốc lộ 61C, đoạn thuộc ấp 5, xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang vào lúc 8 giờ sáng ngày 19 tháng 7 vừa qua.
Trước khi lao xuống ruộng, chiếc xe ô tô tải đã đâm vào một người đàn ông đi làm đồng đang đứng trong lề cạnh xe mô tô, hất tung nạn nhân văng xa hơn 20 mét rơi xuống ruộng bị thương nặng.

Trên quốc lộ 61C đoạn đi qua địa bàn tỉnh Hậu Giang xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông, làm chết và bị thương 8 người.
Thì chỉ trong hơn 7 tháng của năm 2017, trên đoạn quốc lộ này đã xảy ra 8 vụ, làm chết và bị thương 9 người.
Đặc biệt, chỉ trong tuần cuối tháng 7 xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông làm một người chết, 3 người bị thương.
Trong thời gian qua, các phương tiện như ô tô, khách ô tô tải nhằm tránh trạm thu phí quốc lộ 1A.
Thì dồn qua quốc lộ 61C, nên do đó cái phương tiện lưu lượng ngày càng tăng.
Hơn nữa, cái tuyến quốc lộ 61C mà ban đêm mà thiếu các thiết bị chiếu sáng.
Người điều khiển phương tiện là chủ quan, chạy quá tốc độ, thiếu quan sát.
Tránh vượt sai quy định nên dẫn đến tai nạn giao thông.
Để phòng ngừa tai nạn giao thông trên quốc lộ 61C đoạn qua tỉnh Hậu Giang.
Những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã đẩy mạnh công tác tuần tra, kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, bên cạnh các nguyên nhân chủ quan thì hiện nay nhiều nơi trên quốc lộ 61C.
Đoạn qua địa bàn tỉnh Hậu Giang bắt đầu có dấu hiệu xuống cấp.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông xảy ra.